Nhằm thực hiện các công tác chăm sóc và phát huy vai trò của người cao tuổi, là chỗ dựa cho người cao tuổi trong việc giám sát thực hiện chế độ chính sách, pháp luật của nhà nước, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho người cao tuổi.
Các hội người cao tuổi đã được ra đời. Với vai trò là cầu nối hướng dẫn hoạt động công tác hội từ trung ương đến cơ sở, việc tăng cường xây dựng năng lực cho các tổ chức hội luôn là việc làm cấp thiết, được người cao tuổi quan tâm và chú trọng.
Chúng ta là các bậc phụ lão, cần phải chân thành, đoàn kết trước để làm gương cho con cháu ta. Vậy tôi mong muốn các vị phụ lão ở Hà Thành ra xung phong tổ chức Phụ lão cứu Quốc hội để cho các phụ lão cả nước bắt chước và để hun sức giữ gìn nền độc lập của nước nhà.
Đó là lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi tới các vị phụ lão chỉ ít ngày sau khi đất nước vừa giành được độc lập.
Ngày 21 tháng 9 năm 1945. Phát huy tinh thần truyền thống đó, ngày 24 tháng 9 năm 1994, Hội Người cao tuổi Việt Nam được thành lập.
Đến nay, trên cả nước đã có 100% xã, phường, thị trấn có tổ chức hội với trên 100.000 chi hội, 250.000 tổ hội bám rễ sâu trong các thôn, bản, buôn làng, khu dân cư, tổ dân phố, thu hút trên 8,6 triệu người cao tuổi tham gia.
Chiếm trên 90% tổng số người cao tuổi của cả nước.
Việc ra đời các tổ chức hội dành cho người cao tuổi đã góp phần không nhỏ phát huy vai trò của người cao tuổi trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Truyền thống của người cao tuổi Việt Nam được Bác Hồ đã gửi thư, được Bác Hồ đã gần như giao nhiệm vụ cho người cao tuổi để tiếp tục phát huy, thừa kế và phát huy cái truyền thống của dân tộc.
Truyền thống của nước Việt Nam của chúng ta.
Trong các giai đoạn hiện nay mà khi tiếp xúc này tôi thấy rất tự hào, rất là có ý nghĩa trong cuộc sống và làm cho tất cả các thành viên trong người cao tuổi mình thấy phấn khởi hơn, tự hào hơn và được xã hội tôn vinh hơn.
Và chắc chắn là người cao tuổi sẽ phát huy tốt được vai trò hơn nữa, đóng góp cho sự nghiệp đất nước.
Xác định các nhiệm vụ trọng tâm là xây dựng tổ chức hội vững mạnh, chăm sóc và phát huy tốt vai trò người cao tuổi.
Trong thời gian qua, các hội người cao tuổi trên cả nước đã không ngừng.
Tăng cường xây dựng năng lực tổ chức hội thông qua nhiều hoạt động.
Nhiều phong trào thi đua yêu nước hiệu quả và thiết thực trên các lĩnh vực đã được tổ chức như thi đua làm kinh tế giỏi, xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch, vững mạnh, khuyến học, khuyến tài, xây dựng xã hội học tập, xây dựng đời sống văn hóa, gia đình văn hóa, xây dựng tổ chức hội vững mạnh.
Chúng tôi đã mở được nhiều lớp về tuyên truyền đảm bảo an toàn giao thông, luật giao thông đường bộ.
Thứ hai là chúng tôi đang triển khai cái dự án là chăm sóc sức khỏe người cao tuổi tại cộng đồng.
Hiện nay là người cao tuổi rất phấn khởi.
Hội người cao tuổi Việt Nam như thế là Bác Hồ đã từng nói là nguyên khí quốc gia, là tài sản quý của dân tộc.
Cho nên người cao tuổi hiện nay được các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể nhân dân rất kính trọng để họ phát huy vai trò người cao tuổi trong cuộc sống hàng ngày.
Có thể nói tăng cường xây dựng tổ chức hội vững mạnh là một trong những yếu tố giúp người cao tuổi phát huy vai trò của mình, góp phần xây dựng và phát triển đất nước.
Qua đó thúc đẩy công tác chăm sóc người cao tuổi, thực hiện chủ trương toàn dân chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi.